Đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi khảo sát đánh giá việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, huyện Bảo Thắng đã phát hiện, biểu dương nhiều tập thể, cá nhân điển hình, tạo sức lan tỏa để trở thành phong trào thi đua sâu rộng.
Điển hình như trong công tác xây dựng nông thôn mới, cán bộ từ thôn, bản, ban chi ủy gương mẫu đã đóng góp kinh phí, công sức để xây dựng nông thôn mới, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Mai Văn Ninh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá cao việc triển khai chỉ thị 05 của Bộ Chính trị ở huyện Bảo Thắng nói riêng và tỉnh Lào Cai nói chung.
Kết quả này thể hiện ở thái độ làm việc của công chức, viên chức nâng lên, nhiều bức xúc của nhân dân ở cơ sở được giải quyết.
Tính tiên phong, gương mẫu của người đứng đầu được nâng cao, từ đó tạo sự thống nhất trong Đảng, sự đồng thuận của nhân dân, góp phần ổn định chính trị, xây dựng Đảng trong sạch, lãnh đạo nhân dân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.